Theo Tổng công ty Điện lực Hà Nội cho biết, EVN Hà Nội trong những ngày nắng nóng sẽ điện có số điện thoại là 0422222000 hoặc 19.
Đây sẽ là đường dây nóng trực 24 trên 24 giờ, tiếp nhận những thông tin phản ánh, giải đáp những thắc mắc về điện trên địa bàn thủ đô.
Riêng trong mấy ngày nắng nóng vừa qua, bình quân mỗi ngày EVN Hà Nội nhận được khoảng 1.000 cuộc gọi điện thoại, tăng 20% so với những ngày thường.
Phản ánh về một số nội dung như lịch cắt điện, hóa đơn tiền điện, tư vấn cách sử dụng điều hòa tiết kiệm, thông báo về sự cố lưới điện.
EVN Hà Nội đã cơ bản giải đáp cũng như đáp ứng kịp thời nhu cầu của khách hàng sử dụng điện trên địa bàn thủ đô.
Cùng với việc kịp thời tiếp nhận thông tin qua đường dây nóng, EVN Hà Nội đã yêu cầu các công ty điện lực.
Trực thuộc không được cắt điện để sửa chữa theo kế hoạch nhằm đảm bảo sinh hoạt của người dân thủ đô.